Số liệu của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC ngày 4 tháng 3 cho biết.
Nước này đã ghi nhận 158 ca nhiễm SARS-CoV-2, trong đó có 11 ca tử vong.
Chín ca trong số này là các công dân Mỹ hồi hương.
Hơn 100 ca còn lại được phát hiện và xét nghiệm thông qua các hệ thống y tế công cộng của Mỹ.
Phân bố tại 13 bang.
Hiện dịch COVID-19 đang diễn biến khá nhanh tại châu Âu.
Trong ngày ba tháng 3, Anh ghi nhận 34 ca nhiễm mới.
Italia ghi nhận 3.089 ca và đã có 107 ca tử vong.
Đức tăng 41 ca lên 260 trường hợp tại 15 bang.
Trong khi số ca nhiễm tại Thụy Sĩ và Tây Ban Nha lần lượt là 93 và 202 trường hợp.
Liên minh châu Âu cũng xác nhận có hai trường hợp nhiễm COVID-19.
Gồm một người làm việc tại cơ quan phòng thủ châu Âu.
Và người còn lại làm trong bộ phận an ninh của Hội đồng châu Âu.